Còn tại Trung Quốc, mặc dù số ca mắc ghi nhận thấp hơn nhiều lần so với Mỹ.
Cường quốc tại châu Á này đang rất thận trọng và cảnh giác với đại dịch COVID-19.
Để hạn chế dịch bệnh COVID-19 lây lan, chính phủ Trung Quốc kêu gọi mọi người làm việc từ xa.
Khiến đường phố tại các khu thương mại ở Bắc Kinh trở nên vô cùng vắng vẻ.
Những tháng vừa qua, chính quyền Bắc Kinh đã áp dụng nghiêm ngặt chính sách Zero Covid.
Với hàng loạt các biện pháp hạn chế phòng dịch như phong tỏa các địa điểm liên quan đến ca mắc trong cộng đồng.
Và triển khai xét nghiệm diện rộng nhằm ứng phó với đợt bùng phát dịch lớn nhất từ trước đến nay.
Bắc Kinh đã ghi nhận thêm 50 trường hợp mắc COVID-19, một ngày sau khi thành phố khuyến cáo người dân.
Ở quận Triều Dương nên làm việc tại nhà để tránh lây lan covid mười chín.
Trước đó, Triều Dương được xem là quận đông dân nhất Bắc Kinh với khoảng 3,5 triệu người.
Đồng thời là nơi có số ca mắc COVID-19 cao nhất thủ đô.
Do đó, chính quyền thành phố đã khuyến khích người lao động trong quận tự lái xe đến cơ quan.
và tránh tụ tập nơi đông người.
Tương tự với Triều Dương, người dân ở quận Thông Châu cũng nhận được khuyến cáo làm việc từ xa.
Khi chính quyền quyết định đóng cửa hàng chục ga tàu điện ngầm trên khắp thành phố.
Cụ thể, công ty tàu điện ngầm Bắc Kinh đã cho tạm ngừng hoạt động hơn 40 ga tàu điện ngầm.
Dọc 13 tuyến từ ngày bốn tháng 5.
Bên cạnh đó, Tổng công ty Vận tải Công cộng Bắc Kinh cũng đã điều chỉnh 158 tuyến xe buýt.
Ở quận Triều Dương, bao gồm 63 tuyến xe buýt ngừng hoạt động hoàn toàn.
Xe buýt ở các tuyến khác sẽ bỏ qua một số điểm dừng hoặc chỉ chạy dọc một số khu vực.
Nhất định trong tuyến.
Từ ngày năm tháng 5, những người đến các địa điểm công cộng hoặc sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Sẽ phải xuất trình kết quả xét nghiệm covid mười chín âm tính từ 7 ngày trước đó.
Những người trở lại làm việc hoặc đến trường học, bệnh viện hay tham gia các cuộc tụ họp lớn.
Sẽ phải trình kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 48 giờ.
Có thể thấy, Bắc Kinh đang rất thận trọng và cảnh giác với đại dịch COVID-19.
Sau khi Thượng Hải, thành phố lớn nhất Trung Quốc bị phong tỏa và gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến đời sống kinh tế xã hội của người dân.
Tính đến mùng 5 tháng 5, Thượng Hải đã ghi nhận hơn 4.600 ca nhiễm không triệu chứng.